Việc triển khai thực hiện Nghị định 67 của Chính phủ về một số chính sách phát triển thủy sản tại tỉnh Phú Yên đang nảy sinh nhiều vướng mắc cần tháo gỡ.
Phần lớn các chủ tàu cá có hồ sơ đăng ký đều không đủ điều kiện vay vốn do thiếu nguồn đối ứng.
Trong khi đó, kinh phí đóng mới tàu quá lớn, nhiều ngư dân không dám tiếp cận nguồn vốn vay theo Nghị định 67 vì khả năng trả nợ thấp, rủi ro cao.
Đến nay, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên đã tiếp nhận 77 hồ sơ đề nghị vay vốn, trong đó có 66 hồ sơ đóng mới và 11 hồ sơ nâng cấp tàu cá.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã phê duyệt 12 đợt, nhưng chỉ có 21 tàu đóng mới, 5 tàu nâng cấp đủ điều kiện vay vốn theo Nghị định 67 với tổng nguồn vốn hơn 465 tỷ đồng.
Hiện có 4 tàu vỏ gỗ, 7 tàu vỏ thép, 5 tàu vỏ composite đã hạ thủy đánh bắt hiệu quả trên biển.
Hiện tỉnh có 940 lượt tàu cá được hỗ trợ bảo hiểm với số tiền hơn 13 tỷ đồng và hơn 7.500 lượt thuyền viên được hỗ trợ bảo hiểm hơn 2,2 tỷ đồng.
Tuy nhiên, từ đầu năm 2017 đến ngày 25 tháng 8, công ty Bảo Minh Phú Yên không bán bảo hiểm cho tàu cá có công suất từ 90 mã lực trở lên theo quy định.
Trước những vướng mắc bất cập trên, ngoài việc tăng cường vận động ngư dân có năng lực tham gia vay vốn đóng tàu khai thác xa bờ.
Tỉnh Phú Yên đề nghị công ty Bảo Minh Phú Yên giải quyết bồi thường cho các tàu cá.
Bị tai nạn có liên quan đến vùng khai thác.